Thưa quý vị, chúng ta rất chia sẻ với bà con ở rốn lũ từ Quảng Trị cho đến Đà Nẵng và Bắc Tây Nguyên.
Dù dự báo trong tuần này cường độ mưa sẽ giảm, tuy nhiên trong ngày hôm nay vẫn có thể xuất hiện mưa vừa, mưa to.
Có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến ở Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên từ 100 đến 150 mm, có nơi trên 180 mm.
Chính vì thế nên sạt lở đất đã xảy ra tại những khu vực mưa lớn và nguy cơ sạt lở còn cao, đặc biệt là ở vùng núi.
Mưa chưa dứt thì trên Biển Đông đã xuất hiện thêm áp thấp nhiệt đới tiến thẳng vào khu vực từ Bình Định đến Bình Thuận và sẽ gây mưa lớn.
Rất có thể miền Trung sẽ phải gặp hình thái mưa chồng mưa, lũ chồng lũ trong những ngày tới, nên bà con cần hết sức lưu ý để bảo vệ tính mạng cũng như tài sản.
Còn đối với khu vực Bắc Bộ, không khí sẽ lạnh về đêm và sáng. Ban ngày có nắng ấm, nhiệt độ cao nhất là từ 25 cho đến 27 độ.
Ở Nam Bộ, nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 31 cho tới 34 độ, ngày nhiều mây.
Tuy nhiên đến chiều tối có thể xuất hiện mưa dông cục bộ, trong cơn dông có thể kèm theo lốc sét và gió giật mạnh.